Thưa quý vị, trước sự ra đi đau lòng của bé gái khi bị chính vợ sắp cưới của bố đánh đập bạo hành.
Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp hcm cho biết đang hỗ trợ cho gia đình bé gái các thủ tục pháp lý.
Để đòi lại quyền lợi cho con, cũng như làm rõ trách nhiệm của từng người liên quan đến vụ án.
Cũng trong ngày 28 tháng 12, cơ quan công an điều tra quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 26 tuổi, quê tại Gia Lai.
Về tội hành hạ người khác và tội.
Cả một năm nay rồi mẹ cháu được chỉ được thăm cháu, gặp cháu có tối đa 3 lần thế thôi. Nó bị ngăn cản, dùng mọi cách để ngăn cản nên là mẹ cháu không thể thăm cháu được. Mẹ cháu chỉ có dùng cách là nhờ những người mà quen biết mà còn chơi Facebook, Zalo của bố cháu để nhờ người ta họ gửi những hình ảnh, những khoảnh khắc mà hai đứa này nó có chụp ảnh đưa lên mạng á, chụp lại thì mẹ cháu thấy cháu vẫn bình an, nó vẫn vui vẻ, nhưng mà lại không biết được đấy chỉ là cái màn che đi sự thật thôi.
Rất là đau lòng mẹ cháu, nhất là mẹ cháu. Còn điều mong muốn bây giờ là mong muốn cơ quan pháp luật.
Vào cuộc thật nhanh, cơ quan cảnh sát điều tra làm việc thật công tâm để đưa ra quyết định khởi tố.
Đối với hành vi phạm pháp luật của ông Nguyễn Kim Trung Thái và bà Võ Nguyễn Quỳnh Trang.
Bà Trần Thị Ngọc Nữ, chi hội trưởng chi hội luật sư.
Bảo vệ quyền trẻ em tp hcm cho biết, hội đã nhận được phản ánh của người nhà bé gái 8 tuổi.
Bị đánh tử vong qua đường dây nóng. Hội tiếp nhận vụ án và đã có các bước làm việc với cơ quan điều tra.
Để vào cuộc tiến hành bảo vệ quyền lợi cho nạn nhân.
Qua kết quả giám định thì chúng tôi thấy là bên thái dương bên phải của bé, tức là đã từ lâu rồi đã mai.
Đã may những cái vết thương này từ lâu rồi mà vết thương hiện nay đã khô, đã lành.
Thứ nhất, thứ hai là cái vết thương bị tươm mủ thì không thể nào mới đánh mà vết thương ngay vai mà bị tươm mủ được.
Vết thương mủ trên vai thì chúng tôi phải khẳng định rằng là đã đánh từ lâu.
Thứ ba là những cái vết bầm theo hình ảnh để lại đó, những cái vết bầm của bé này rất là dày.
Tức là đã đánh bé rất là nhiều ngày.
Thì nếu như vậy thì những người dân chung quanh đó đã sinh sống ở đó thì đã biết bé khóc, bé la.
Và bé đã chịu những trận đòn từ những ngày trước rất là lâu rồi.
Trong quá trình mà sinh sống dạy học thì cô Trang cũng có đánh cháu bé nhiều lần.
Trước đây thì để đánh cháu bé thì cô Trang có đặt mua một cái roi mây ở trên mạng về quýnh cháu bé.
Về dạy dỗ cháu bé thì sau một thời gian quýnh thì cái roi mây này nó bị gãy, cho nên là vứt đi.
Thì sau đó thì cô Trang cô có lấy một cái cây gỗ tròn đường kính khoảng 2,2 cm, dài khoảng 90 cm.
Thì trong quá trình mà dạy học mà nếu cháu tiếp thu chậm hoặc là không làm bài.
Thì cô Trang sử dụng cây gỗ này dùng để đánh cháu bé.
Cô Trang có khai nhận là có sử dụng cái cây gỗ tròn đó đánh nhiều lần vào mông cháu bé.
Thì trong quá trình đánh thì cháu nó cũng có tới đỡ rồi có gì đó thì đánh.
Tức là cô Trang khai nhận là có dùng sức mạnh để đánh vào mông cháu bé, đánh nhiều cái.
Cho nên hiện nay không nhớ bao nhiêu cái cả.
Cơ quan điều tra xác định ban đầu là đương sự Võ Nguyễn Quỳnh Trang có dấu hiệu của tội hành hạ trẻ em.
Cho nên là ngày 23 tháng 12 năm 2021, cơ quan điều tra đã ra lệnh giữ người.
Bắt người bị giữ và ra quyết định tạm giữ cô Nguyễn Võ Quỳnh Trang về hành vi hành hạ người khác.
Và đến ngày 28 tháng 12 năm 2021 thì cơ quan cảnh sát điều tra quận Bình Thạnh trên cơ sở quá trình điều tra thu thập xác minh ban đầu.
Đã có thấy có dấu hiệu của tội phạm hành hạ người khác cho nên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Theo luật sư Ngọc Nữ, những diễn biến vụ việc khiến bé gái tử vong cho thấy.
Đây không còn là tội hành hạ người khác mà cơ quan cảnh sát điều tra cần xem xét đến nhiều tình tiết khác nhau.
Trong đó đáng chú ý là giữa người mẹ kế và cha đẻ vẫn chưa kết hôn nên chưa được xem là vợ chồng.
Chúng ta phải xét về nhiều góc độ, tức là sau khi lấy lời khai, dựa vào kết quả giám định, dựa vào các chứng cứ.
Mà phải là cái chứng cứ là rất là cụ thể, tức là thí dụ tiếng khóc của bé, tức là ai đã làm nhân chứng nghe.
Tức là một người, hai người, cả khu đó đều nghe.
Là có báo ở dưới đại ban quản lý hay không. Đó, dựa vào những cái đó thì có thể là khởi tố.
Có thể cấu thành một cái tội thứ nhất là cái tội cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Đó tức là đối diện với cái khung hình phạt cao nhất của cái tội này.
Thứ hai, nếu mà đủ tất cả các yếu tố cấu thành và khởi tố cái tội giết người.
Nếu mà cái người bạn, cái người mà khởi tố tội giết người là bạn của cha.
Khởi tố tội giết người thì người cha nếu mà biết cái người này đã nhiều lần đánh đập hành hạ em bé thì người cha sẽ bị khởi tố. Một.
Là cái tội mà biết mà không tố cáo tội phạm.
Còn hai là nói nếu mà biết mà nhiều lần như vậy không can ngăn thì sẽ chuyển qua tội là che giấu tội phạm.
Trước đó, một bé gái 8 tuổi sống chung với cha đẻ và người tình của cha tại căn hộ Lopa 2, Sài Gòn Pearl.
Phường 22 quận Bình Thạnh, tp hcm, được công an phường thông tin cho gia đình là đã tử vong.
Nạn nhân bị phù nề phổi, trên cơ thể nhiều vết bầm, đầu có vết sẹo.
Người tình của ông Nguyễn Trung Kim Thái, cha đẻ nạn nhân.
Nguyễn Quỳnh Trang, 26 tuổi, ngụ Gia Lai, người tình của Thái, sống chung tại căn hộ.
Là nghi can đã đánh nạn nhân khiến bé gái 8 tuổi, con riêng của Thái tử vong.
Đến ngày 25 tháng 12, Công an quận Bình Thạnh, tp Hcm đã bắt giữ Võ Nguyễn Quỳnh Trang để điều tra.